Và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Tính đến sáng nay, ngày 13 tháng 11, Bộ Y tế cho biết đã có 3.515 bệnh nhân COVID-19 nặng đang điều trị, trong đó có 431 ca thở máy và ECMO.
So với thế giới, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tại miền Bắc, nhiều bệnh nhân COVID-19 trở nặng, số F0 nặng có xu hướng tăng nhanh, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận 5 đến 6 ca COVID-19 nặng mỗi ngày.
Nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, đặt nội khí quản.
Hầu hết là người chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Khoảng một tuần trở lại đây, số F nặng có xu hướng tăng nhanh, trung bình mỗi ngày có 5 đến 6 ca nhập viện.
Bệnh nhân được y tế tuyến tỉnh truyền tới nhiều nhất tại Hưng Yên, Phú Thọ, Nam Định, Hà Nam, Hà Nội.
Họ đều trong tình trạng suy hô hấp, một số phải can thiệp đặt ống nội khí quản, thở máy ngay khi vào viện.
Bệnh viện đang điều trị khoảng 50 ca nặng và nguy kịch, trong đó có 19 trường hợp thở máy và một ca can thiệp ECMO.
Tại hai khoa hồi sức tích cực và cấp cứu.
Đa số bệnh nhân là người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tăng huyết áp, tiểu đường.
Trong đó, chỉ một người trú tại Hà Nội đã tiêm một mũi vaccine COVID-19 từ tháng 9.
Những trường hợp còn lại đều chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phúc nhận định, bệnh nhân nặng có xu hướng tăng nhanh trong giai đoạn này do dịch COVID-19.
Đang bùng phát ở nhiều tỉnh thành.
Một số trường hợp chưa tiêm vaccine, tiêm chưa đủ liều hoặc chưa đạt thời gian tối thiểu để có kháng thể sau tiêm 2 tuần.
Làm tăng nguy cơ diễn tiến nặng, nhất là với đối tượng người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, bác sĩ Phúc nhấn mạnh.
Ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất để ngăn dịch lây lan rộng.
Bảo vệ sức khỏe bản thân và những người xung quanh.
Mọi người cần tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế: khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế.
Tránh việc tụ tập đông người để hạn chế lây nhiễm, bác sĩ Phúc nói.
Các tỉnh thành nên đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine COVID-19 cho người thuộc nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Diễn tiến nặng và tử vong, đặc biệt là nhóm trên 50 tuổi.
Bác sĩ cũng lưu ý, người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây bệnh cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine cũng giảm nguy cơ bệnh diễn tiến nặng.
Nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Do vậy, người dân không nên chủ quan mà lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương còn điều trị 514 bệnh nhân COVID-19.
Tại nhiều khoa như hồi sức tích cực, cấp cứu nhi, nội tổng hợp, virus ký sinh trùng.
Trước đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, Sở Y tế thường xuyên phân tích số liệu bệnh nhân COVID-19 nặng.
Và tử vong tại tp hcm mỗi ngày. Số tử vong vẫn tập trung ở nhóm có bệnh nền và người lớn tuổi.
May mắn không có trường hợp tử vong ở trẻ em.
Bác sĩ Châu nhận định, phân tích sâu hơn về tiền sử tiêm vaccine.
Bác sĩ Châu cho biết, có 20 trên 38 trường hợp tử vong chưa tiêm vaccine.
Trong số chưa tiêm vaccine này, có 12 trường hợp trên 65 tuổi và có bệnh nền.
Một số trường hợp là người già, nằm liệt tại chỗ nhiều năm nay, bị lây nhiễm và tử vong.
Trong số 38 ca tử vong, có 2 trường hợp tử vong đã tiêm một mũi vaccine.
Đáng chú ý, vẫn có 10 bệnh nhân COVID-19 tử vong dù tiêm đủ hai mũi vaccine.
Trường hợp này đều trên 50 tuổi, có bệnh nền, bác sĩ Châu nói.
Tính đến sáng nay ngày 13 tháng 11, Bộ Y tế cho biết có 3.515 bệnh nhân COVID-19 nặng đang điều trị.
Trong đó có 431 ca thở máy.
Ecmo. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 74 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.930 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10.
Trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tiêm hai mũi vaccine COVID-19 vẫn có khả năng tử vong.
Giải thích tình trạng tiêm hai mũi vaccine COVID-19 vẫn có khả năng tử vong.
Bác sĩ Châu cho biết, khi tiêm vaccine covid mười chín.
Người dân sẽ được bảo vệ, làm giảm khả năng mắc bệnh.
Còn nếu khi mắc bệnh sẽ giảm nguy cơ bệnh nặng.
Đặc biệt, khi xuất hiện chủng Delta, tiêm hai mũi cũng bị nhiễm bệnh và có thể tử vong.
Tuy nhiên, các nghiên cứu khẳng định tỷ lệ nhiễm bệnh và chuyển nặng của nhóm đã tiêm đủ vaccine.
Đều thấp hơn rất nhiều so với nhóm chưa tiêm.
Đáng chú ý, khi số ca tăng lên rất cao, không loại trừ trường hợp người trẻ tuổi có thể nhiễm bệnh và tử vong.
Ở một số người trẻ có cơ địa đặc biệt, phản ứng dữ dội của cơ thể tạo thành cơn bão cytokine.
Dẫn đến nguy kịch và tử vong kể cả khi đã chạy ECMO.
Sở Y tế khuyến cáo các địa phương cần tiếp tục tìm và phát hiện những người già.
Để tiêm vaccine, đồng thời tìm giải pháp bảo vệ nhóm đối tượng này khỏi lây nhiễm từ những người khác trong gia đình.
Bác sĩ Châu cảnh báo, nhóm người đang đi làm, thanh niên, người trẻ cần hết sức cẩn thận khi tham gia các hoạt động ngoài xã hội.
Có thể mang mầm bệnh lây nhiễm cho người thân.
Điều này đặc biệt nguy hiểm với những người có bệnh nền, người lớn tuổi chưa được tiêm vaccine sẽ nhiễm bệnh và nguy cơ tử vong.
Do đó, người dân tuyệt đối phải tuân thủ 5K để tránh nguy cơ lây nhiễm và tử vong.
Kể cả khi địa phương đã ở vùng xanh, vùng vàng.
Hiện nay, khi số ca mắc mới trong cộng đồng gia tăng, Sở Y tế cho biết đây là kết quả tất yếu khi nới lỏng giãn cách xã hội.
HCDC sẽ gửi các đội đặc nhiệm xuống địa phương để phát hiện ổ dịch, ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Ở một số nơi, các bác sĩ quân y đã rút đi. Do đó, xảy ra tình trạng quá tải cục bộ việc theo dõi, chăm sóc F0 ở một số nơi.
Sở Y tế đã cử các trạm y tế lưu động do bác sĩ của các bệnh viện quận.
Huyện, thành phố xuống hỗ trợ y tế địa phương, theo dõi, cấp thuốc và chuyển viện F nếu cần.
Sáu biện pháp đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Trong hướng dẫn tạm thời, chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Bộ Y tế đưa ra 6 biện pháp chuyên môn y tế mà các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cần có kế hoạch triển khai và thực hiện để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Chuẩn bị năng lực ứng phó với dịch.
A. Xây dựng kịch bản và phương án bảo đảm công tác y tế theo từng cấp độ dịch, triển khai khi có dịch.
B. Tăng cường đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực truy vết, xét nghiệm, cách ly y tế và điều trị.
C. Tăng cường khả năng thu dung, điều trị và chăm sóc F.
Xây dựng kế hoạch thu dung, chăm sóc, điều trị F, bảo đảm đáp ứng giường ICU.
Cần cập nhật số liệu, quản lý phần mềm.
Báo cáo các cơ sở thu dung điều trị f.
Có kế hoạch đảm bảo đáp ứng khi dịch xảy ra.
Cơ sở khám chữa bệnh từ tuyến huyện trở lên có hệ thống cung cấp oxy hóa lỏng, khí nén.
Trạm y tế xã, phường, thị trấn bảo đảm cung cấp oxy y tế.
Có kế hoạch tổ chức trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc F tại cộng đồng, quản lý F tại nhà.
Cơ sở khám chữa bệnh vừa điều trị bệnh nhân thông thường, vừa điều trị covid mười chín.
Bảo đảm phân luồng, sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm để phát hiện ca bệnh, quản lý chặt chẽ, tránh lây nhiễm chéo.
Xét nghiệm.
A. Không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân trừ trường hợp.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa ổ dịch.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3, chỉ trường hợp nghi ngờ mắc bệnh hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
B. Những trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh, chỉ xét nghiệm khi.
Có yêu cầu điều tra dịch tế, thuộc diện cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa ổ dịch.
C. Việc xét nghiệm được thực hiện theo địa bàn, nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Các trường hợp có một trong các triệu chứng như ho, sốt, mệt mỏi, đau họng, khó thở, mất vị giác và khứu giác.
Xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên, định kỳ.
Cơ quan y tế thực hiện xét nghiệm tại khu vực có nguy cơ cao, tập trung đông người, cơ sở khám.
Chữa bệnh, chợ đầu mối, bến xe, siêu thị.
Các trường hợp di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người, lái xe, xe ôm, shipper.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, kinh doanh dịch vụ, trung tâm thương mại, siêu thị, cơ quan, công sở.
Tự xét nghiệm ngẫu nhiên cho người lao động có nguy cơ lây nhiễm cao.
D. Xét nghiệm để xử lý ổ dịch.
Địa phương quyết định đối tượng, địa bàn xét nghiệm phù hợp.
Tùy thuộc vào các yếu tố nguy cơ, tình hình dịch bệnh và mức độ của ổ dịch.
E. Xét nghiệm theo phương pháp gộp mẫu trong trường hợp tầm soát, sàng lọc định kỳ.
Cách ly y tế.
A. Người đến từ địa bàn có dịch, người tiếp xúc gần F1, theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
B. Người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi, cách ly tại nhà và có người chăm sóc cách ly cùng.
Tiêm vaccine covid mười chín.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine, ưu tiên.
Người từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền.
Phụ nữ mang thai, người lao động làm việc tại các khu, cụm công nghiệp.
Điều trị F theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Phòng chống dịch tại cơ sở sản xuất, kinh doanh, trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, nhà hàng, quán ăn, cơ sở giáo dục đào tạo.
Người điều khiển phương tiện vận chuyển, theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công Thương.
Hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời tại địa bàn có dịch cấp độ 2.
Địa phương quyết định tăng số lượng người tham gia hoặc công suất hoạt động với 100% người tham gia.
Đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19, đã khỏi bệnh COVID-19, có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời.